Trước những tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu, thay vì trồng lúa, nhiều hộ nông dân ở huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã mạnh dạn đầu tư thâm canh các loại rau củ quả, đáp ứng nhu cầu thị trường và nâng cao giá trị sản xuất.
Ngay từ đầu vụ hè thu, bà con nông dân huyện Nghĩa Hành chủ động đầu tư thâm canh các loại rau củ quả theo hướng an toàn sinh học với quy mô từ 5 đến 10 sào đất một hộ.
Những giống cây trồng ngắn ngày, kỹ thuật canh tác đơn giản và nhu cầu nước tưới ít được ưu tiên trồng trọt trên diện rộng.
Sau hơn 3 tháng, các sản phẩm nông nghiệp thay thế cây lúa cho thu nhập cao đã giúp nhà nông hạn chế bỏ hoang đất lúa bị ảnh hưởng bởi thiếu nước do hạn hán kéo dài.
Vụ hè thu tại Quảng Ngãi, tình trạng hạn hán kéo dài khiến hơn 6.000 hectare có nguy cơ thiếu nước.

Chủ động tránh những tác động tiêu cực do nắng hạn, đồng thời tạo ra sự đa dạng các mặt hàng nông sản.
Đáp ứng nhu cầu thị trường, ngành nông nghiệp đã chuyển đổi 3.000 ha đất lúa sang cây trồng nông nghiệp ngắn ngày, chịu hạn.